Trong số 20 thanh thiếu niên mang theo hung khí gây rối trật tự công cộng.
Trong đó có đối tượng tấn công lực lượng công an trong quá trình truy bắt.
Đã bị công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội bắt giữ khẩn cấp để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Bảy đối tượng gồm Vũ Thành Đạt, Đinh Anh Bảo Khang, Nguyễn Thế Phong, Nguyễn Minh Dương, Đỗ Tiến Hải, Nguyễn Tuấn Hùng.
Và Vũ Trung Nguyên đều ở độ tuổi từ 15 đến 17 tuổi.
Trước đó vào hồi 22 h 30 phút ngày 11 tháng 9.
Tổ công tác đội cảnh sát hình sự công an huyện Đông Hanh đã tiến hành tuần tra trên trục đường Trường Sa.
Đoạn cầu Đông Trù phát hiện nhóm nam thanh niên điều khiển xe máy che biển số, không đeo biển kiểm soát.
Mang theo dao phóng lợn hàn tuyếp sắt, lạng lách đánh võng, bấm còi gây mất an ninh trật tự.
Khi nhóm đối tượng đến đoạn quốc lộ 3 thuộc địa phận Tiên Hội, xã Đông Hội.
Hai cán bộ công an điều khiển xe máy đã áp sát yêu cầu các đối tượng dừng xe để kiểm tra.
Thì bị một đối tượng dùng tuyếp kim loại vụt vào chán.
Các đối tượng sau đó bỏ chạy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi gây dối trật tự công cộng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.